Nhiều năm qua, dịch vụ homestay ở Hội An đã góp phần thu hút một lượng du khách đáng kể đến với thành phố bên sông Hoài.
Tạo công ăn việc làm cho người dân và giúp du khách trải nghiệm văn hóa bản địa ở phố Hội.
Tuy nhiên, những năm gần đây, dịch vụ homestay đã phát triển quá nóng, bị chệch hướng và không còn giữ nền tảng văn hóa truyền thống.
Cùng ăn, cùng ở giữa người dân và du khách mà đang thiên về thương mại hóa đã dẫn đến tình trạng phá vỡ không gian du lịch văn hóa, trải nghiệm mộc mạc, chân chất ở nhiều làng quê.
Đây là bãi tắm An Bàng, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, có chiều dài khoảng 4 km.
với không gian đậm chất làng quê vật liệu kiến trúc mang tính truyền thống như chanh tre dừa nước

Chọn dịch vụ homestay giúp tôi có những trải nghiệm khác lạ và ấn tượng.
Và đặc biệt là được thưởng thức các món ăn rất ngon, khám phá nhiều cảnh đẹp.
Và tôi thật sự cảm kích trước những trải nghiệm này.
Bắt đầu làm homestay thì đến bây giờ là gần như là một cái chặng đường 10 năm phát triển.
Trong cái chặng đường đào Nam Nam thì cái mô hình rất là hấp dẫn với dòng khách châu Âu.
Đặc biệt là khách mà người ta muốn trải nghiệm, muốn tìm hiểu về cái văn hóa của.
Chính người dân địa phương của Hội An và đặc biệt là người Quảng Nam.
Nếu như năm 2013, tại An Bàng chỉ có khoảng 10 cơ sở homestay như gia đình chị Phượng hoạt động đón khách.
Thì đến nay đã có hàng chục cơ sở homestay ra đời, cạnh tranh khốc liệt với các loại hình du lịch lưu trú.
Như villa, nhà trọ, khách sạn đua nhau mọc lên trên diện tích chỉ khoảng 2 km vuông.
Giá đất hiện tại tại An Bàng từ 40 đến 50 triệu đồng trên 1 mét vuông.
Càng khiến cho cuộc đua xây dựng các cơ sở lưu trú ngày một sôi động và mất kiểm soát.
Nhiều cơ sở dịch vụ homestay cũng dần biến tướng, chuyển hướng sang dịch vụ lưu trú thương mại.
Như khách sạn, villa, nhà nghỉ.
Hiện nay, việc xây dựng trái phép các cơ sở lưu trú, dịch vụ du lịch ở An Bàng đã ở tình trạng mất kiểm soát.
Cái này là mình cho phép làm quá nhiều.
Mình không có một cái luật cụ thể là nếu mà muốn làm homestay thì phải có bao gồm như thế nào.
Hạn chế về chiều cao hay là trong cái phòng phải như thế nào.
Nó không có cái đó, ai làm cũng được hết. Đó.
Cho nên cái đó là nó homestay villa tràn lan, nhưng mà nó cái bản chất của nó không phải là homestay.
Là mọi người thấy cái homestay bây giờ nó cũng quá dễ, ai cũng làm được.
Dẫn đến cái là.
Có mình cứ nghĩ là có tiền là mình làm, nhưng mà thực chất là phải phải cần học và kỹ.
Và để biết được cái xu hướng của thế giới nó đang ở đâu và khi họ tới mình họ cần cái gì.
Chứ không có đơn thuần chỉ nghĩ là có tiền rồi làm.
Khi mà có tiền làm đó thì sẽ bị nhiều người nghĩ như vậy thì cái dòng sản phẩm nó quá nhiều.
Thành ra dẫn đến là cạnh tranh rất là khốc liệt.
Theo thống kê, vào cuối năm 2018.
Thành phố Hội An có khoảng 151 homestay.
với khoảng năm trăm linh
Phòng. Nhưng chỉ sau nửa năm, con số này đã lên tới hơn 300 homestay với trên 1.200 phòng.
Ngoài ra còn hàng trăm homestay khác đã được cấp giấy phép nhưng chưa đi vào hoạt động.
Cuộc đua phát triển homestay đang nảy sinh nhiều bất cập và biến tướng.
Hướng đến đầu tư mô hình homestay thành một dạng của một khách sạn, là tất cả những tiện nghi.
Trong khách sạn, trong phòng ốc thì mô hình homestay và villa đều có.
Cho nên nó làm cho mô hình homestay, những người làm homestay cũ chật vật với rất là nhiều khó khăn.
Đồng thời là sự cạnh tranh nó khốc liệt.
Nếu như trước đây, thành phố Hội An có quy định chặt về việc cấp phép diện tích công năng.
để mở loại hình dịch vụ homestay theo thi trưởng homestay là ăn và ở

Và trải nghiệm giữa người dân và du khách trong ngôi nhà của một gia đình Việt.
Các cơ sở homestay phải có bàn thờ gia tiên, có không gian sinh hoạt chung giữa gia đình và du khách.
Khách ở homestay được gia chủ phục vụ điểm tâm, hướng dẫn nấu ăn và mời dùng bữa cơm thân mật cùng gia đình.
Ngoài ra, khách còn được dẫn đi chợ, đi dạo phố cổ hoặc được mời tham gia các sự kiện của gia đình.
Như đám giỗ, đám cưới.
Bên cạnh đó, khách cũng được gia chủ tổ chức tiệc vào các dịp lễ như Tết Nguyên Đán, Giáng sinh, sinh nhật.
Vì thế, mô hình homestay ở Phố Hội thật sự đã để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng du khách. Ba người Út, Hiếu và Vũ là.
Từ đáy lòng mình, chúng tôi gửi lời cảm ơn đến bà và gia đình về sự đón tiếp nhiệt tình.
Homestay của gia đình bạn đã mang đến cho chúng tôi sự yên tĩnh với ngôi vườn xinh đẹp.
Những chiếc lồng đèn và căn phòng ấm áp.
Chúng tôi rất thích những bữa cơm thân mật, những nụ cười thân thiện và hy vọng homestay của bạn sẽ ngày một đông du khách.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở homestay đã lách luật xây dựng cao tầng, biến thành các cơ sở lưu trú như khách sạn, villa hoặc các nhà trọ.
Và không hề có sự hiện diện của các chủ nhân sống đích thực như homestay.
Hầu hết phòng ốc các homestay được đầu tư hiện đại, trung bình 63 triệu đồng một phòng.
Tương đương với trang thiết bị trong các phòng lưu trú đạt tiêu chuẩn từ 1 đến 2 sao.
5 năm trước, gia đình anh Phạm Văn Thanh ở tổ 4 thôn Thanh Nhất là một trong những hộ tiên phong xây dựng mô hình homestay.
Tại vùng quê Cẩm Thanh, thành phố Hội An.
Du khách đến với homestay của gia đình sẽ được tham gia các hoạt động cộng đồng.
Tại địa phương, khám phá du lịch sông nước rừng dừa Gầm Thanh.
Do lượng khách ngày một đông, gia đình anh chuyển hướng dịch vụ homestay sang dịch vụ villa.
Với 14 phòng lưu trú cùng hệ thống bể bơi, nhà hàng, sân vườn, đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn về loại hình dịch vụ du lịch villa.
Tuy nhiên, hoạt động kinh doanh vi la của gia đình lại không thuận lợi do phải cạnh tranh giá cả, dịch vụ khốc liệt với các loại hình lưu trú khác.
Nở rộ như nấm sau mưa.
Ở chính vùng quê của anh và nhiều vùng ngoại thành khác ở thành phố Hội An. Khách thích là chỗ nghỉ có hồ bơi, mà theo quy định á, thì homestay là không được làm hồ bơi, cho nên là cuối cùng bàn với mọi người là gia đình là chuyển thành cái.
Điều kiện cơ sở vật chất nó có, nó rất là tốt, nhưng mà không được như mong muốn theo cái giá phòng đó.
Còn bây giờ trừ cái villa là nó bán rất là rẻ, rất là phá giá.
Thì cái xu hướng chung là nó vượt vượt cái nhu cầu, vượt cái cầu.
Cái cung vượt cầu thì bắt đầu xảy ra là cạnh tranh về giá.
Trước đây, thành phố Hội An đã quy định để xây dựng.
Dịch vụ lưu trú homestay phải có đủ diện tích 250 m2 trở lên.
Để khỏi chồng chéo với diện tích xây dựng villa, nhà nghỉ hay căn hộ cho thuê.
Nhưng hiện nay, do sức hút của du lịch và giá đất ngày một tăng.
Nên nhiều chủ kinh doanh đã biến các căn hộ cho thuê, nhà nghỉ hay cả villa.
thành cơ sở homestay và ngược lại.
Điều này dẫn đến sự cạnh tranh khốc liệt và không lành mạnh giữa các loại hình lưu trú với nhau.
Tại vì khi mà người ta xây nhiều lên thì đương nhiên cái giá nó sẽ rẻ lại.
Cái giá rẻ lại thì mình có nhiều cái thị trường khách khác nhau.
Cho nên nó không có, nó sẽ là thương mại hóa, nó không còn là cái kiểu là làng quê.
Có nghĩa là đối xử như là một người trong nhà mà cái bản chất của homestay cần có.
Bên cạnh đó có thể thấy, dịch vụ homestay được hình thành trên cơ sở vốn có của người dân.
Từ cơ sở hạ tầng của du khách với cộng đồng.
Tuy nhiên, với sự nở rộ dịch vụ homestay như hiện nay, nguyên nhân một phần nằm ở người kinh doanh.
Chưa nhìn nhận đúng về ý nghĩa của homestay, chưa thực hiện đúng với mục đích và cam kết ban đầu dẫn đến sai phạm.
Mặt khác, do các cấp chính quyền địa phương buông lỏng quản lý, cấp phép tràn lan cho loại hình dịch vụ này.
Dẫn đến mất kiểm soát trong quy hoạch và cung cầu trong kinh doanh loại hình du lịch này.
Về cái mô hình homestay. Vừa qua, tại hội nghị chuyên đề về phát triển du lịch Hội An bền vững và chất lượng hơn.
Đại diện các tổ chức, hiệp hội du lịch đã bức xúc trước việc các khách sạn, cơ sở lưu trú ra đời ào ạt.
Biến tướng đã dẫn đến cung vượt cầu và cạnh tranh về giá trở thành cuộc chiến khốc liệt.
Khiến giá phòng bình quân thấp.
Đội ngũ nhân lực trong lĩnh vực này không theo kịp sự phát triển quá nóng đó.
Thiếu về số lượng, yếu về chất lượng. Bảy mẫu.
Do đó, giải pháp quan trọng hiện nay ở Hội An là phải đưa ra được đề án để phát triển loại hình homestay hợp lý.
Và tạo thêm được các sản phẩm du lịch hấp dẫn với du khách.
Từ trước đến nay, mọi người đến Hội An đều biết về du lịch phố cổ.
Bây giờ thêm loại hình homestay đúng nghĩa và đúng chất sẽ tạo ra những giá trị đặc thù.
Để khách có thể có thêm được những trải nghiệm thú vị.
Thực sự là homestay lưu trú người dân và trải nghiệm với những người dân.
Tại vì những cái mô hình như thế nó sẽ không bao giờ chết.
Vì nó mang đến cho mình một sự khác biệt mặc dù ở nhiều nơi.
Tất cả những nơi họ đều có, nhưng mà mỗi gia đình họ có một cái văn hóa riêng.
Hay là có một sự hiếu khách riêng, hay là có những nét văn hóa riêng của từng gia đình.
Mà không gia đình nào giống gia đình nào.
Cho nên nếu như mà mọi người có thể duy trì được như thế thì sẽ vẫn còn tồn tại.
Bởi vì bây giờ là xã hội phát triển, mình không cấm ai không được kinh doanh hết.
Nên phải tạo điều kiện.
Nhưng mà diện tích anh không đủ cái mô hình này thì anh không được đặt tên homestay.
Mà diện tích anh nếu đủ thì anh nên đặt tên này.
Còn anh không đủ thì anh đặt cái tên khác, không được đặt tên Hoàng Tây nữa.
Để cho những người họ làm, họ có tâm huyết, họ làm hoa hồng tay đó, họ giữ được cái hồn ha.
Ví dụ như họ có được 250, 300 mét, họ có được điều kiện họ làm được cái vườn rau.
Hay là họ có nhà thờ, họ có những cái như mình đã đi tìm hiểu, mình đã thấy được vấn đề đó.
Thì những người đó là phải giữ lại.
Homestay là dịch vụ du lịch đem lại nhiều lợi ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Đảm bảo các yếu tố thân thiện với môi trường thiên nhiên và môi trường xã hội.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao dân trí, thúc đẩy quá trình hội nhập quốc tế và giao thoa văn hóa.
Vì thế, thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam cần đối diện với thực trạng phát triển quá nóng.
Và biến tướng của loại hình du lịch này để có sự quản lý, định hướng thực hiện đúng.
Để trong tương lai.
Chỉ Hội An mà nhiều địa phương vẫn giữ được giá trị du lịch của mình.
Tạo được thương hiệu cũng như dấu ấn tốt trong lòng du khách.